Công an tỉnh Đồng Nai cần rút kinh nghiệm trong quản lý cán bộ, xây dựng lực lượng.
Đó là yêu cầu của lãnh đạo Bộ Công an tại lễ trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an.
Về điều động, bổ nhiệm giám đốc và phó giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai vào sáng nay ngày 27 tháng 11.
Lãnh đạo Bộ Công an đã trao quyết định điều động Đại tá Vũ Hồng Văn, Giám đốc Công an tỉnh Đắk Lắk.
Đến nhận công tác và giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai.
Thượng tá Nguyễn Xuân Thao, trưởng phòng tham mưu, Cục An ninh Đối ngoại Bộ Công an.
Đến nhận công tác và bổ nhiệm giữ chức vụ Phó Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai.
Phát biểu tại buổi lễ, lãnh đạo Bộ Công an đề nghị hai đồng chí vừa được điều động, bổ nhiệm.
Bắt tay ngay vào công việc, nghiên cứu kỹ, nắm chắc tình hình địa bàn, chủ động tham mưu cho cấp ủy.
Chính quyền, bảo đảm tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, rút kinh nghiệm bài học.
Trong công tác quản lý cán bộ, chiến sĩ xây dựng lực lượng thời gian vừa qua.
Người dân kỳ vọng sẽ có các giải pháp hữu hiệu hơn để đấu tranh chấn áp các loại tội phạm.
Nhất là các loại tội phạm hoạt động trong băng nhóm mang tính chất xã hội đen.
Gây bức xúc, lo lắng cho người dân trên địa bàn tỉnh trong thời gian vừa qua.